xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Đấy, hơi nước nó bốc lên thì ảnh hưởng khó thở, rồi là nó ngột ngạt, nói chung nó ảnh hưởng đến mà những điều mà.